Đưa 259 công dân Việt Nam, trong đó có 5 trẻ em dưới 2 tuổi, sơ tán từ Ukraine về nước đã hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Đây là chuyến bay cứu trợ nhân đạo miễn phí thứ ba của nhà nước Việt Nam đưa công dân sơ tán từ Ukraine về nước.
Trong hai chuyến bay trước từ Ba Lan vào các ngày mùng 9 và 12 tháng 3, gần 600 công dân Việt Nam đã được về nước an toàn, khỏe mạnh.
Các trường hợp được ưu tiên cao nhất trong những chuyến bay này là trẻ em, phụ nữ và người cao tuổi.
Theo thống kê, đến thời điểm này đã có hơn 2.800 công dân Việt Nam nhập cảnh từ Ukraine.
Trong bối cảnh bà con từ Ukraine sang sơ tán tại các nước lân cận, trong đó nhiều người có nguyện vọng trở về nước.
Việc nỗ lực tổ chức các chuyến bay cứu trợ nhân đạo miễn phí của nhà nước Việt Nam thể hiện sự quan tâm hàng đầu của Đảng và Chính phủ.
Trong công tác bảo hộ công dân với mục đích bảo đảm cao nhất an toàn về tính mạng và tài sản cho các công dân Việt Nam.